Tại Đồng Tháp, diễn đàn Mekong Connect 2020 với chủ đề đưa sản phẩm dịch vụ đồng bằng sông Cửu Long vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Do mạng lưới liên kết của các tỉnh An Giang, Bến Tre, Đồng Tháp và thành phố Cần Thơ phối hợp với Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao thực hiện đã chính thức khai mạc.
Diễn đàn năm nay nhằm tìm ra giải pháp để hàng Việt Nam không chỉ chinh phục người Việt Nam mà còn chinh phục được thị trường quốc tế.
Đại biểu dự diễn đàn sẽ chia sẻ thảo luận sôi nổi về công nghiệp hóa sản xuất kinh doanh nông nghiệp, góc nhìn từ ô khốp.
Xây dựng và phát triển địa phương gắn với khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, quy hoạch và phát triển nguồn lực mới ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chuyển đổi số và liên kết chuỗi trong nông nghiệp.